Có thể tháo gỡ, khắc phục được những tồn tại vi phạm về phòng cháy chữa cháy. Đồng thời, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng hướng dẫn các cơ sở thực hiện theo đúng trình tự, thủ tục để những công trình đủ điều kiện khắc phục sẽ hoạt động trở lại trong thời gian sớm nhất. Hiện nay, lợi dụng tình hình thực tế là lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy các địa phương tăng cường công tác kiểm tra.
Siết chặt các điều kiện về đảm bảo an toàn cháy nổ đối với các loại hình cơ sở.
Nhiều nhóm đối tượng đã tái diễn chiêu trò, thủ đoạn lừa đảo, giả danh lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Lừa bán sách, tài liệu phòng cháy chữa cháy cho các cơ quan, doanh nghiệp, trường học.
Đồng là số tiền chủ cơ sở này đã phải bỏ ra để mua tập tài liệu tập huấn phòng cháy chữa cháy.
Chỉ thông qua một cuộc điện thoại ngắn ngủi giới thiệu là cán bộ cảnh sát phòng cháy chữa cháy của công an tỉnh.
Đối tượng lừa đảo đã dễ dàng khiến nạn nhân tin tưởng và chuyển tiền.
Đây là những hành vi vi phạm pháp luật làm ảnh hưởng đến uy tín của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và chúng tôi cũng khẳng định rằng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy chúng tôi.
Không tổ chức thông báo việc trang bị phương tiện chữa cháy hay là bán tài liệu phòng cháy chữa cháy qua điện thoại hoặc là qua hệ thống chuyển phát nhanh.
Mọi hoạt động này, mọi thông báo thì lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy sẽ thông báo bằng văn bản hoặc là thông báo liên hệ trực tiếp đến cơ sở.
Và cũng khuyến cáo là mọi người dân nếu như có nhận được những cái thông tin yêu cầu mua.
Sắm các cái tài liệu, các phương tiện chữa cháy của cái đối tượng này thì có thể là báo với lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy qua số điện thoại 114.
Hoặc là báo với cơ quan công an nơi gần nhất để xử lý.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi chương trình.
Xin chào và hẹn gặp lại.